Theo nhận định của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hiệp Quốc và Trung Quốc.
Dịch châu chấu sa mạc đang hoành hành ở khu vực biên giới giữa Tây Tạng, Pakistan, Ấn Độ và Nepal.
Mặc dù loại địch hại này thì đang diễn biến phức tạp ở các nước châu Phi.
Nhưng không loại trừ khả năng là chúng cũng sẽ có nguy cơ tràn vào nước ta.
Vì vậy mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tính toán đến các phương án.
Để có thể ứng phó với loại địch hại này nếu không may xảy ra.
Dịch châu chấu sa mạc xuất hiện từ tháng 5 năm 2019 ở khu vực các nước Trung Đông.
Sau đó bùng phát và lan rộng ra các nước châu Phi và Tây Á, Nam Á.
Trước tình hình đó, ngành nông nghiệp nước ta đã chủ động đưa ra kế hoạch ứng phó.
Trong trường hợp châu chấu sa mạc tấn công vào Việt Nam. Hiện nay là đang phối hợp với cả bên, một là bên dự báo khí tượng thủy văn, hai là với bên quân đội để chúng ta có những cái có thể ứng dụng cả cái vấn đề của bên dự báo khí tượng thủy văn hoặc là ứng dụng cả cái vấn đề về radar của bên quân đội, chúng ta chụp để nó bay như cái đám mây ấy, chúng ta có thể chụp nó và trong cái trường hợp mà nó di cư vào với cái trưởng thành lớn ấy, thì chúng tôi cũng sẽ dùng cái loại máy bay không người lái để mình phun.
Theo các chuyên gia, đàn châu chấu với số lượng ước tính hàng trăm triệu con.
Di chuyển giữa các quốc gia với tốc độ lên đến 13 km trên giờ.
tàn phá cây trồng và các nguyên liệu
Và các nguồn thực phẩm khác tại mỗi nơi chúng dừng chân.
Mặc dù khả năng dịch châu chấu châu Phi tràn vào Việt Nam không quá cao.
Nhưng ngành nông nghiệp không thể chủ quan trước mối đe dọa rất lớn.
Cho sản xuất nông nghiệp ở nhiều nước thuộc châu Phi, Trung Đông, Nam Á và Đông Nam Á.